Ngày nay khi mà địa vị của sách đang bị đe dọa bởi thông tin online thì vẫn có một chàng trai trẻ gửi tình yêu vào sách.
Đó là anh Lê Văn Hợp ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Anh đã dành hơn 19 năm sưu tầm sách và hiện đang sở hữu một trung tâm sách cũ với hơn 20.000 đầu sách.
Chúng ta hãy cùng gặp gỡ chàng trai trẻ 8X này vào một ngày hết sức đặc biệt, Ngày sách Việt Nam.
Trung tâm sách này được những người thân quen gọi với cái tên Kho sách cũ Hà Thành.
Nơi đây quy tụ đủ các loại đầu sách, từ điển, ngôn ngữ, sách khoa học thần bí, sách y học, sức khỏe, sách kinh tế, văn học.
Nhiều tới mức những giá sách đã được dựng lên không còn đủ chỗ, có những cuốn sách phải đặt ở dưới cầu thang, ven lối đi.
Sách cũ cũng có nhiều cái hay mà sách mới không có được.
Mà cái hay ở đây thiên nhiều về cảm xúc, đó là mùi giấy cũ kỹ, lâu năm.
Đó là cảm giác được chạm tay lên những bìa sách đã sờn hay chiêm ngưỡng những bìa sách được vẽ tay.
Nhưng cái độc đáo nhất đó là dấu ấn cá nhân của những người chủ trên mỗi cuốn sách.
Mỗi cuốn sách ở đây, bạn có thể tình cờ bắt gặp những lời đề tặng, những dòng cảm nhận rất sâu sắc.
Mà có lẽ đó là những thứ giá trị thân thương mà sách mới ra lò ngoài thị trường không có.
Trong tương lai thì mình mong muốn không gian sách cũ Hà Thành.
Mình sẽ được bạn bè yêu sách ở khắp cả nước có thể tiếp xúc.
Mà tiếp cận được những cuốn sách mà mình sưu tầm.
Mình mong muốn là phát triển nó ở Hà Nội hoặc có thể là cả Sài Gòn nữa.
Bằng chứng là mình bây giờ một số là sách mình thì nó có hội sách trong Sài Gòn.
Mình hay vào trong Sài Gòn để mình tiếp cận với các lượng độc giả ở trong Sài Gòn.
Mình mong muốn là phát triển cái sách cũ Hòa Thành thành một quán cà phê có thể là nhỏ nhỏ thôi.
Để chia sẻ những cái sách mà mình đã sưu tập.
Khi mà đến không gian sách như thế này thì.
Tôi cảm thấy là mình yêu sách nhiều hơn.
Cũng chính từ cái tấm gương của anh Hợp, mình thấy là anh ấy sưu tầm nhiều.
Mình cũng thúc đẩy bản thân là đọc nhiều sách hơn.
Và đọc sách với tâm thế là mình đọc để cảm nhận nhiều hơn.
Những cuốn sách cũ cũng có số phận của riêng nó.
Thay vì phải nằm trong những nhà kho phủ bụi hay gánh hàng ve chai.
Sách có thể đến tay những người cần để được nâng niu, trân trọng.
Mình thấy có nhiều cái.
Và thú vị mà sách mới không bao giờ có được.
Mà chỉ có đặc trưng ở trong sách cũ mới có được thôi.
Đấy là những cái mà ghi dấu ấn của chủ cũ thông qua những cuốn sách.
Có câu châm ngôn nói rằng.
Sách là di chúc tinh thần của thế hệ trước để lại cho thế hệ sau.
Là lời khuyên của người già căn dặn thanh niên mới bước vào đời.
Là mệnh lệnh của người lính gác sắp hết phiên.
Trao cho người đến thay phiên mình.
Vì thế những kho tàng kiến thức mà kho sách cũ Hà Thành.
Cùng những bạn trẻ có tâm lưu giữ sẽ mãi vẹn nguyên giá trị.